Thức dậy đi làm rẫy phát hiện ông Lý tử vong trước nhà của ông Nông Văn Khẩu. Trên phần trán, giáp lông mày của nạn nhân có một vết thương khá sâu, nghi là do tác động của một vật cứng nhọn.
Khi cơ quan công an có mặt tại hiện trường, Khẩu đã nhanh chóng bắt xe ô tô khách rời khỏi địa phương, song đã bị bắt giữ và tạm giam ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, sau nhiều ngày đấu tranh bằng những chứng cứ thuyết phục, đối tượng Khầu đã phải thừa nhận hành vi đánh ông Lý dẫn đến tử vong.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn, trong lúc giằng co, Khẩu đã lấy cây khoai mì bên cạnh đánh ông Lý gục ngã xuống đất và tử vong ngay sau đó.
Chiều ngày 15 tháng 7, Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội cho biết đang tạm giữ lái xe Phùng Minh Định, sinh năm 1998 ở Tam Dương, Vĩnh Phúc để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 15 tháng 7, khi phát hiện xe ô tô 88A30152 vi phạm lỗi dừng đỗ, tổ cảnh sát trật tự công an phường Đồng Nhân, quận Hai Bà Trưng đã yêu cầu lái xe xuống làm việc.
Thay vì chấp hành, tài xế đã tăng ga hất chiến sĩ công an phường.
Lên nắp capo chạy dọc tuyến phố Lò Đúc hơn 1 km. Đến địa phận phường Phạm Đình Hổ, do bị người dân và lực lượng chức năng truy đuổi, tài xế mới chịu dừng lại.
Ngay sau đó, tài xế Phùng Minh Định được đưa về công an phường Đồng Nhân để làm việc.
Năm đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Nghi Xuân mật phục bắt quả tang, thu giữ hơn 252 triệu đồng, một khẩu súng, 7 thanh kiếm các loại.
Đêm 12 tháng 7, qua công tác điều tra trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Nghi Xuân phát hiện bắt quả tang 15 đối tượng đang đánh bạc tại nhà riêng của Trần Quốc Lưu, chú huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 252 triệu đồng, một khẩu súng, 7 thanh kiếm các loại, 14 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác.
Đây là ổ nhóm đánh bạc hoạt động lưu động, nhiều đối tượng ở các địa bàn Nghi Xuân, Lộc Hà, Hương Sơn, Nghệ An tham gia thường xuyên và thay đổi địa điểm đánh.
Hiện công an huyện Nghi Xuân đã ra quyết định khởi tố 10 bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 bị can và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An.
Covid-19 được kiểm soát tốt, nhưng số lượng các doanh nghiệp, công ty lữ hành tham gia.
Ngày hội du lịch năm nay tăng rõ rệt so với năm 2019 và đây cũng là cơ hội.
Để các doanh nghiệp tung ra các chương trình khuyến mãi.
Công ty đã đưa ra nhiều gói sản phẩm với chất lượng cao, tiêu chuẩn 5 sao.
Nhưng mà giá rất là tốt. Đó là chúng tôi cùng liên kết với các hãng hàng không.
Cùng với lại tất cả các nhà hàng, khách sạn điểm đến để tạo ra một cái sản phẩm rất là giá trị.
Và cái giá thì giảm dường như là trên 60.
Nếu như năm 2019, ngày hội du lịch có khoảng 150 gian hàng.
Với sự tham gia khoảng là hơn 30 doanh nghiệp và khoảng là hơn 30 tỉnh thành.
Thì đến năm 2020 thì đã có 200 gian hàng tham gia vào ngày hội du lịch.
Và số tỉnh thành tham gia là trên 50 tỉnh thành và doanh nghiệp tham gia là cũng trên 70 doanh nghiệp tham gia.
Và con số này sẽ tiếp tục tăng trưởng đến khi tổ chức ngày hội.
Điều này cũng thể.
Hiện được sự vào cuộc rất là tích cực cũng như sự kỳ vọng của các doanh nghiệp lữ hành.
Đối với ngày hội du lịch là một trong những hoạt động trọng tâm của ngành du lịch để chào hè năm 2024.
Diễn ra trong 4 ngày với nhiều hoạt động hấp dẫn, phong phú.
Ban tổ chức Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh 2020 kỳ vọng sẽ đón khoảng 200.000 lượt khách tham dự.
Phần tiếp theo của chương trình.
Dự án 1 triệu cây xanh cho đô thị Việt Nam.
Mang lại những giá trị nhân văn và thiết thực.
Hội từ thiện đêm đi khắp Hà Nội giúp đỡ những người vô gia cư.
Bằng cách trao tặng những món quà vật chất và tinh thần.
Thưa quý vị, bất chấp sự an toàn của bản thân.
Một người điều khiển xe máy.
Ghi lại vào sáng ngày 15 tháng 7.
Theo hình ảnh ghi lại, một tài xế đã điều khiển xe máy vượt chốt.
Đáng nói, xe máy này chạy ở làn đường dành cho xe ô tô.
Chạy với tốc độ cao nhất cho phép là 120 km một giờ.
Đến km 2 800, xe quay đầu đi ngược chiều làn khẩn cấp.
Về km và ra khỏi cao tốc.
Theo luật giao thông đường bộ, quy định tốc độ tối đa trên đường cao tốc.
Là 120 km một giờ và cấm xe máy.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phương án phân luồng giao thông phục vụ thi công sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Theo đó, các đơn vị thi công sẽ lắp đặt biển báo phân luồng trên cầu.
Từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 25 tháng 7.
Và tổ chức phân luồng tạm thời để theo dõi.
Đến ngày 6 tháng 8, Sở Giao thông Vận tải sẽ cấm toàn bộ.
Phương tiện lưu thông trên tầng 2 cầu Thăng Long.
Để bắt đầu thi công sửa chữa mặt cầu.
Tại tầng 1, 2, làn đường dành cho xe máy và xe thô sơ vẫn lưu thông bình thường.
Tàu hỏa được phép lưu thông với tốc độ dưới 5 km một giờ.
Sau khi đóng cửa tầng 2, các loại ô tô có lộ trình qua cầu.
Sẽ được phân luồng đi các tuyến đường khác nhưng không dồn tất cả sang cầu Nhật Tân.
Dự kiến dự án đại tu mặt cầu Thăng Long sẽ hoàn thành trong quý 4 năm 2020.
Tổng kinh phí đại tu lần này là gần 270 tỷ đồng.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có công văn hỏa tốc gửi các hãng hàng không.
Về việc phân bổ slot tại các cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Theo đó, từ ngày 16 tháng 7, Cục Hàng không Việt Nam sẽ không xác nhận slot tập trung vào một thời điểm.
Điều phối theo các khoảng thời gian 15 phút, đảm bảo không quá 8 chuyến đối với Tân Sơn Nhất.
Và tối đa từ 6 đến 7 chuyến đối với Nội Bài.
Riêng đường bay Hà Nội - Tp hcm được điều phối theo nguyên tắc.
Phút chỉ có tối đa một chuyến bay.
Đối với việc quay đầu tàu bay, trong giai đoạn sửa chữa hai đường hạ cất cánh.
Tại Tân Sơn Nhất và Nội Bài, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không.
Xếp lịch quay đầu tàu bay tại Tân Sơn Nhất và Nội Bài tối thiểu 60 phút.
Đối với tàu bay thân rộng A350, A787 và 50 phút đối với tàu bay thân hẹp A320, A321, ATR 72.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ không xác nhận slot nêu trên nếu các hãng hàng không đáp ứng được yêu cầu này. Thưa quý vị, việc xây dựng cầu vượt nhẹ tại
cục hàng không việt nam sẽ không xác nhận slot nêu trên nếu các hãng hàng không đáp ứng được yêu cầu này
Lâm Hà, Lâm Đồng có triệu chứng vàng da, vàng mắt, mệt mỏi, ăn uống kém, nước tiểu màu sẫm, chẩn đoán nghi ngờ mắc viêm gan A do virus.
Trong đó có 3 trường hợp đã được xét nghiệm khẳng định viêm gan A, đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 1 và 2 tp Hồ Chí Minh.
10 trường hợp nghi nhiễm được chẩn đoán và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng, Trung tâm Y tế Lâm Hà và phòng khám tư nhân.
Lứa tuổi mắc bệnh trung bình là 15 tuổi. Cả ba trường hợp đều là đồng bào dân tộc Cờ Ho.
Hiện tại, ngành y tế tỉnh Lâm Đồng đề nghị chính quyền và y tế cơ sở tổ chức vệ sinh môi trường, giám sát điều trị các trường hợp nghi ngờ.
Thưa quý vị, tạo thêm cây xanh, cải thiện chất lượng không khí, đồng thời góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ về ý thức bảo vệ môi trường.
Về vai trò của cây xanh trong đời sống, nuôi dưỡng cho các em tình yêu thiên nhiên.
Với những mục đích đó, dự án 1 triệu cây xanh cho đô thị Việt Nam đã được Trung tâm Bảo tồn Đa dạng sinh học Green Việt triển khai từ cuối năm 2000.
Và sáng ngày hôm qua 15 tháng 7, vườn Mơ Ước, một công trình thuộc dự án đã được bàn giao cho Trung tâm nuôi dạy trẻ khuyết tật tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Giá trị thiết thực của khu vườn đối với các em nhỏ nơi đây một lần nữa cho thấy ý nghĩa nhân văn của dự án này.
Trung tâm nuôi dạy trẻ khuyết tật tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam. Hơn 80 trẻ đang được chăm sóc tại đây.
Mỗi em là một hoàn cảnh với những dạng khuyết tật khác nhau.
Việc giáo dục giúp các em có được những nhận thức về cuộc sống và môi trường bên ngoài không phải là chuyện dễ.
Một không gian học tập trực quan sinh động là điều mà các cô giáo tại đây mong mỏi từ lâu.
Bởi vậy, dự án 1 triệu cây xanh cho đô thị Việt Nam đến với trung tâm, trao tặng khu vườn này sau gần 2 tháng triển khai là một món quà vô cùng ý nghĩa với cô và trò.
Khu vườn được đặt tên là vườn ước mơ.
Đúng là như một giấc mơ đẹp của trung tâm.
Là toàn thể nhân viên cũng như toàn thể các em đã mơ ước có một cái khu vườn như thế này lâu lắm rồi.
Nhưng mà hôm nay nó mới thành hiện thực.
Khu vườn này khi mà các bạn được học, được trải nghiệm với các giác quan của mình.
Ví dụ như thị giác các bạn nhìn này, tai các bạn nghe nói về các loại cây, mũi thì các bạn có thể ngửi các loài hoa, loài rau hay là tay của các bạn sờ.
Thì cái việc ghi nhớ của các bạn sẽ dễ dàng hơn.
Và cái việc các bạn học và tiếp thu cái kiến thức của mình nó sẽ dễ vào hơn.
Những cái bài học mà mình tách ra không có cái vật thật hay là chỉ dùng tranh thôi thì nó rất là khô khan, thành ra các bạn rất là khó nhớ.
Cho nên cái khu vườn này là được có một cái nghĩa là các bạn sẽ sử dụng tất cả các giác quan của các bạn để có thể tiếp thu, lĩnh hội cái kiến thức, kỹ năng mới.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2019, dự án 1 triệu cây xanh cho đô thị Việt Nam được Trung tâm Bảo tồn Đa dạng sinh học Green Việt khởi động.
Bởi việc thiết kế các địa điểm trồng cây và gây quỹ từ hoạt động chạy vì cộng đồng.
Cho đến nay, vườn ước mơ là một trong những công trình đầu tiên được bàn giao.
Sắp tới thì chúng tôi sẽ thực hiện cái chương trình trồng cây tập trung vào ba thành phố lớn là Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi mà cái nhu cầu về cái cây xanh rất lớn và cũng là một nơi mà các hệ thống các cái trường học rồi những cái nơi công viên đang cần cái cây xanh để mà phục vụ chính cho cái đời sống của người dân ở các đô.
một trong những địa điểm được bàn giao là hà nội đà nẵng và thành phố hồ chí minh
Trong những địa điểm được ưu tiên hướng đến của dự án là các trường học, bởi nó không chỉ giúp các em học sinh có thêm không gian xanh mát, mà quan trọng hơn là giáo dục thế hệ trẻ nhận thức về tầm quan trọng của cây xanh trong đời sống, đồng thời nuôi dưỡng cho các em tình yêu với thiên nhiên.
Không chỉ dừng lại ở 1 triệu cây xanh, dự án mong muốn sẽ làm được nhiều hơn thế.